Vâng thưa quý vị, và trong ngày hôm qua ngày 13 tháng 9, Bộ Công an đã có điện gửi Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an các địa phương.
Về việc nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Xử lý các tình huống cháy nổ, giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản, đặc biệt là đối với các loại hình nhà ở nhiều căn hộ.
Trung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao.
Bộ Công an yêu cầu Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương triển khai thực hiện ngay các nội dung sau. 1.
Công an các địa phương tiếp tục phối hợp các cơ quan truyền thông, chính quyền địa phương tăng cường tuyên truyền.
Hướng dẫn kiến thức kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho nhân dân vào các khung giờ vàng trên các kênh truyền hình địa phương.
Qua các phương tiện phát thanh tại các khu dân cư, trên Zalo, Facebook, trực tiếp tuyên truyền, tập huấn, hướng dẫn xây dựng và tổ chức thực tập phương án chữa cháy.
Thoát nạn cho 100% hộ gia đình, người làm việc tại các loại hình nhà ở nhiều căn hộ, chung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ.
Có mật độ người ở cao, tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho nhân dân.
Tham mưu Ủy ban nhân dân cung cấp chỉ đạo các sở ngành chức năng, công an, xây dựng, công thương, điện lực, Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Phối hợp tổ chức tổng kiểm tra, rà soát các yêu cầu về an toàn cháy đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ, chung cư mini.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao trên địa bàn, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm.
2. Giao Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc Bộ Xây dựng, Công an các địa phương.
Tham mưu sơ kết 8 tháng thực hiện chỉ thị số 01 CTTG ngày 3 tháng 1 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Và đề xuất báo cáo chính phủ các giải pháp cấp bách để tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ, chung cư mini.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao.
Hướng dẫn, chỉ đạo, đôn đốc, tổ chức kiểm tra việc thực hiện điện này, các đồng chí lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Phải kiểm tra và chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ về kết quả thực hiện của các địa phương, phối hợp với các cơ quan thông tin.
Truyền thông trung ương, các nhà mạng viễn thông tuyên truyền khuyến cáo cho người dân về kiến thức, kỹ năng phòng ngừa cháy nổ, thoát nạn.
Đặc biệt các loại hình cơ sở tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao, tập trung đông người, phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ Xây dựng.
Khẩn trương hoàn thành quy chuẩn sửa đổi QCVN 06 2022 BXD, tiêu chuẩn nhà ở riêng lẻ, bảo đảm tiến độ, chất lượng.